Khoảng 7 giờ hôm nay ngày 1 tháng 9, một ô tô đang chở 10 hành khách đi chơi lễ bất ngờ bốc cháy tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Rất may mắn, hành khách trên ô tô đã thoát khỏi phương tiện an toàn và không có thiệt hại về người.
Theo thông tin ban đầu, xe ô tô khách 40 chỗ biển kiểm soát 69B00112 chưa rõ lái xe điều khiển.
Đang đón khách ở thành phố Biên Hòa đi tỉnh Cà Mau thì bất ngờ gặp sự cố về máy.
Sau đó lái xe đưa xe đến khu vực phường Tân Hòa để sửa. Trên xe lúc này có 10 hành khách.
Tuy nhiên khi lái xe và phụ xe đang sửa dưới gầm thì ngọn lửa bất ngờ bùng phát ở phần đuôi xe.
Ngay lập tức, hành khách trên xe đã tung cửa thoát ra ngoài trước khi ngọn lửa cháy dữ dội bao trùm toàn bộ xe.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã tới hiện trường dập lửa. Sau khoảng 30 phút, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu dụi hoàn toàn xe khách.
Công an thành phố Biên Hòa đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.